Án ma túy bắt giữ 3 đối tượng trong đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia, thu giữ 13 kg ma túy đá. Vào lúc 18 giờ 25 phút ngày 25 tháng 1, lực lượng chức năng đã kiểm tra xe ô tô khách biển số 3E 2233 của công ty vận tải hành khách Khải Nam có trụ sở tại Phnom Penh, Campuchia, chạy tuyến thành phố Phnom Penh, Campuchia đi thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam.
Qua máy soi chiếu kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện một thùng các tông có chứa máy rửa xe hiệu Nikatech.
Bên trong có 3 gói ni lông có chứa ma túy đá với trọng lượng 3 kg.
Tiến hành kiểm tra kho hàng ký gửi của công ty vận tải hành khách Khải Nam.
Tại quận 5 tp hcm, cơ quan chức năng tiếp tục phát hiện và thu giữ thêm 4 máy rửa xe hiệu Nikatech.
Bên trong có dấu 10 kg ma túy đá.
Điều tra mở rộng vụ án, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp Võ Thị Kim Chi, chú tại tỉnh Tiền Giang và Nguyễn Thị Hồng Thắm, chú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.

Cũng liên quan đến tội phạm ma túy tại Bình Phước.
Hai đối tượng bị bắt quả tang khi mang theo gần 1 kg ma túy đá trong nhà nghỉ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước khởi tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Trần Minh Trí, trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Và Nguyễn Đình Khôi trú tại quận 10 thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào ngày 21 tháng 1, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài và công an xã Tiến Hưng.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà nghỉ Đức Phú tại ấp 3, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Phát hiện bắt quả tang tại phòng nghỉ của hai đối tượng có gần 990 gam ma túy đá.
Số ma túy này được các đối tượng ngụy trang trong vỏ một gói trà.
Kết quả giám định đây là methamphetamine.
Qua đấu tranh, bước đầu các đối tượng khai nhận đã đặt xe Grab để đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và mang theo số ma túy này lên Bình Phước để tiêu thụ.
Nhưng chưa kịp giao hàng.
Thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Trong ngày hôm qua, ngày mùng 3 Tết.
Liên tiếp hai tụ điểm đánh bạc quy mô lớn với hàng chục đối tượng tham gia.
Đã bị lực lượng công an Hậu Giang và Bình Phước triệt phá.
Thu giữ tăng vật gần 500 triệu đồng.
Trưa ngày 27 tháng 1, tức mùng 3 Tết.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp cùng Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Hậu Giang.
Đã bắt quả tang 19 đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất trống.
Phía sau một nhà dân ở khu vực.
Ba, phường Lái Hiếu, thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng công an đã tạm giữ tăng vật.
Gồm 6 hột xí ngầu, một tờ giấy ghi các con số.
Một cái đĩa dùng để lắc tài xỉu.
Tạm giữ trên sới bạc.
Và trên người các đối tượng.
Trên 290 triệu đồng, 19 điện thoại di động.
Tại tỉnh Bình Phước, khoảng 16 giờ 30 phút.
Lực lượng công an thành phố Đồng Xoài.
Phối hợp với công an phường Tân Xuân.
Đã bất ngờ tập kích vào một quán nước.
Tại khu phố Tân Xuân, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Tại đây lực lượng công an bắt quả tang.
Sáu đối tượng đều có hộ khẩu.
Ở thành phố Đồng Xoài.
Đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức chơi bài xì rách.
Tại chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ gần 160 triệu đồng.
Năm bộ bài tay, 5 xe mô tô.
Và 6 điện thoại di động.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Đã tổ chức chơi từ khoảng 9 giờ sáng.
Lúc đầu thì chơi nhỏ, sau đó chơi lớn dần.
Đến chiều thì bị bắt quả tang.
Công an thành phố Đồng Xoài.
Đang tạm giữ hình sự các đối tượng.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi bước vào những ngày đầu xuân năm mới.
Để người dân vui xuân đón Tết trong an toàn vui tươi.
Lực lượng 363 đã tăng cường.
Có mặt trên mọi nẻo đường của thành phố.
Thực hiện công tác tuần tra chấn áp các loại tội phạm.
Giữ bình yên cho người dân.
theo chân lực lượng ba trăm sáu mươi ba
Trong những ngày đầu năm mới.
Trên các tuyến đường trung tâm thành phố.
Ngoài xử lý tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm đường phố.
Tổ công tác 363 còn xử lý các trường hợp.
Vi phạm giao thông, gây rối trật tự công cộng.
Lực lượng này được trang bị các thiết bị tối ưu.
Kịp thời ứng phó với các đối tượng manh động.
Tuy nhiên là những cái dịp lễ hội.
Thì người ta sẽ tập trung rất là đông người.
Xe cộ cũng nhiều.
Và chen chúc nhau.
Do đó thì rất là dễ cho cái bọn tội phạm họ làm việc.
Dĩ nhiên là người dân.
Thì ai cũng muốn.
Có cái sự bảo vệ tốt như vậy.
Nếu các đội tuần tra làm việc tốt.
Thì người dân rất là yên lòng.
Sự kiểm tra nó sẽ thường xuyên hơn.
Nó sẽ chặt chẽ hơn.
Như thế này thì người dân sẽ được lợi ích rất là nhiều.
Bên cạnh sự chuẩn bị tốt của lực lượng công an.
Thì tôi cũng kêu gọi mỗi người dân.
Chúng ta là một tuyên truyền viên.
Mỗi người dân chúng ta thực hiện.
Cùng với lực lượng cảnh sát.
Là chúng ta tạo nên một cái không khí.
Xuân vui tươi, an toàn.
Mong rằng là sự chuẩn bị của lực lượng công an.
Sự kết hợp của người dân.
Nó sẽ mang một cái không khí vui tươi.
Phấn khởi thật trọn vẹn cho người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh nhân dịp xuân Canh.
Tình hình an ninh trật tự.
Trong dịp Tết Nguyên đáng sẽ còn diễn biến phức tạp.
Các nhóm xâm phạm tài sản của người dân.
Đặc biệt là tội phạm đường phố.
Như cướp giật, trộm cắp.
Có dấu hiệu gia tăng.
Vì vậy, ngoài việc tuần tra kiểm soát.
Lực lượng còn kết hợp chốt chặn ở những điểm nóng.
Kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Không để hình thành các băng nhóm.
Và các tụ điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Trong quá trình được phân công làm ở tổ 363 này.
Nhất là những khung giờ trọng điểm.
Thì những đối tượng.
Là say xỉn.
Đặc biệt là những đối tượng mà say xỉn nghiêm trọng.
Thì không nhận thức được hành vi của mình.
Có sẵn sàng có những hành động chống đối.
lực lượng chức năng tổ ba trăm sáu mươi
Để nhằm thoát khỏi sự chế tài của pháp luật.
Riêng bản thân tôi là tổ trưởng.
Thì cũng cố gắng thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Để kiên quyết xử lý những trường hợp đó.
Và sẵn sàng là trấn áp.
Để mà cưỡng chế các đối tượng đó.
Xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, tổ công tác luôn thực hiện đúng.
Quy trình tuần tra kiểm soát.
Và đặc biệt là quy định về chức năng.
Nhiệm vụ quyền hạn của tổ công tác 363.
Được mệnh danh là khắc tinh của tội phạm.
Và là quả đấm thép của công an.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng 363 vẫn luôn có mặt.
Trên mọi nẻo đường của thành phố.
Có đồng hành cùng các chiến sĩ mới thấy sự tinh nhuệ.
Cũng như hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng.
Thuần thục trong tổ chức ngăn chặn tội phạm.
Và cả nỗi vất vả của những đêm.
Làm nhiệm vụ tuần tra.
Đó là những chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Mang trong mình quyết tâm trấn áp các loại tội phạm.
Là những chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Kịp thời có mặt xử lý sự cố.
Trên các tuyến đường.
Là những chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Luôn sẵn sàng chiến đấu trên mọi mặt trận.
Với sự quyết tâm cao nhất.
Các chiến sĩ của tổ công tác 363.
Sẽ nỗ lực hết mình đảm bảo an ninh trật tự.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Vì bình yên thành phố.
Bản tin tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, để đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông trong những ngày còn lại.
Của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý.
Đặc biệt là đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông cho người dân trở lại thành phố.
Sau kỳ nghỉ Tết.
Vào chiều ngày 27 tháng 1.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban.
An toàn giao thông quốc gia.
Đã yêu cầu các bộ ngành và Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh, thành phố.
tiếp tục chỉ đạo thực hiện nghiêm công điện một nghìn sáu trăm năm mươi tám
Của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó tập trung một số giải pháp sau.
Huy động tối đa lực lượng công an.
Tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tập trung xử phạt hành vi vi phạm quy định.
Về nồng độ cồn, tốc độ, không đội mũ bảo hiểm.
Dừng xe đón trả khách sai quy định.
Có phương án điều tiết giao thông.
Phân luồng từ xa.
Kịp thời công bố thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân biết.
Đặc biệt là trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Hướng đi vào thủ đô Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Và các đô thị lớn khác.
Ngành giao thông vận tải tăng cường phương tiện.
Người lái đủ tiêu chuẩn quy định.
Duy trì chất lượng dịch vụ vận tải.
Xử lý điều tiết khắc phục kịp thời.
Khi có sự cố tai nạn giao thông.
Không để ùn tắc giao thông kéo dài.
Chỉ đạo các đơn vị doanh nghiệp bot.
Thực hiện xả trạm cho phương tiện lưu thông.
Khi xảy ra ủn tắc giao thông kéo dài.
Tại các trạm thu phí.
Xử phạt nghiêm các đơn vị cố tình vi phạm.
Các cơ quan truyền thông trung ương và địa phương.
Đặc biệt là các đài truyền hình phát thanh.
Hệ thống truyền thanh tăng cường.
Tuyên truyền quy định về trật tự an toàn giao thông.
Các cơ sở y tế tăng cường công tác.
Cứu chữa nạn nhân bị tai nạn thương tích.
Nhất là các nạn nhân tai nạn giao thông.
Kiểm tra nồng độ cồn và ma túy.
Tất cả các nạn nhân tai nạn giao thông.
Vào cấp cứu tại cơ sở y tế.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán.
Nhất là xử lý nghiêm người sử dụng rượu bia.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Đã bố trí trực 100% quân số.
Tiến hành tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhất là lỗi về nồng độ cồn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Sơn La.
Ngay từ 30 Tết.
Trên các tuyến đường ngõ phố trên địa bàn thành phố Sơn La.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Và công an thành phố Sơn La.
Đã bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Nhắc nhở người tham gia giao thông.
Chấp hành nghiêm luật an toàn giao thông.
Đặc biệt là các quy định về nồng độ cồn.
Theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông cho tỉnh.
Đã triển khai lực lượng 100% quân số.
Trong tất cả các ngày trước, trong và sau Tết.
Đặc biệt là trong năm nay.
Chúng tôi ngay từ ngày mùng 1 Tết.
Đã triển khai lực lượng ứng trực.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý và vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai.
Đồng bộ các biện pháp trên toàn tuyến.
Các tuyến giao thông.
Áp dụng biện pháp tuần tra kiểm soát công khai.
Kết hợp với hóa trang.
Qua đó chúng tôi cũng đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp.
Phương tiện ô tô, xe mô tô, xe gắn máy.
Là người điều khiển.
Sử dụng rượu bia.
Thì qua các trường hợp đó chúng tôi đã kiên quyết xử lý.
Tạm giữ phương tiện.
Và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua ghi nhận.
Việc kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn.
Diễn ra rất nhanh chóng, thuận lợi.
Không làm ảnh hưởng đến thời gian đi lại của các phương tiện.
Đáng chú ý là hầu hết người tham gia giao thông.
Bị dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Đều chấp hành tương đối nghiêm túc.
Đồng thời tỏ ý ủng hộ.
Việc kiểm tra nồng độ cồn.
Đối với những người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Trong dịp Tết.
Quan điểm của tôi thì là như thế này.
Thực ra là trong cái thông tin đại chúng.
Cũng như truyền hình TV.
Người ta đã có những cái thông báo.
Để xử lý cái nồng độ cồn.
Bởi vì cái đấy nó rất là.
Tác hại cho những người cùng tham gia giao thông.
Trên thực tế ra.
Những người người ta đi, thậm chí người già trẻ nhỏ.
Nhưng mà vớ phải những người mà người ta tham gia giao thông.
Khi người ta uống rượu vào.
Thì để do nó cái hệ lụy sau này nó rất là lớn.
Để ảnh hưởng.
Cái này là tôi hoàn toàn tôi đồng ý với cái.
Nghị định đấy.
Nhất là trong cái dịp Tết Nguyên Đán.
Của năm 2020 này.
Tôi nhất trí hoàn toàn với cái vấn đề đấy.
Từ 30 đến mùng 3 Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh.
Đã kiểm tra phát hiện 54 trường hợp.
Vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền nộp kho bạc nhà nước.
Trên 50 triệu đồng.
Tạm giữ 39 phương tiện.
Tước giấy phép lái xe 12 trường hợp.
Trong đó có 35 trường hợp vi phạm.
Về nồng độ cồn.
Chủ yếu là người điều khiển xe mô tô.
Qua công tác tuần tra kiểm soát.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng là năm nay.
Ý thức của quần chúng nhân dân đã được nâng lên rõ rệt.
Đặc biệt là đối với.
Việc qua cái số liệu xử lý.
Và chúng ta thấy rằng là.
Người dân đã có ý thức chấp hành tốt.
Mặc dù đặc biệt đối với phương tiện xe ô tô.
Những trường hợp là.
Rất nhiều trường hợp.
Người ngồi trên xe ô tô.
Đều là có sử dụng.
Tuy nhiên thì người điều khiển phương tiện đã tự giác.
Là tự phòng bảo vệ mình.
Và tự nâng cao ý thức.
Là không sử dụng rượu bia khi mà tham gia giao thông.
Do đó là khi kiểm tra là không phát hiện.
Vi phạm về nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Trong câu chuyện của nhiều người dân.
Vào dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Thì vấn đề được nhắc đến nhiều chính là việc xử lý.
Đối với những người điều khiển.
Phương tiện tham gia giao thông có sử dụng.
Rượu bia theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Và điều đáng nói là.
Mỗi người dân không những là tự.
Nâng cao được ý thức cho bản thân mình.
Mà còn nhắc nhở những người xung quanh.
Chấp hành nghiêm quy định này.
Đây quả thực là một dấu hiệu rất đáng mừng.
Khi Nghị định 100 đang dần đi vào cuộc sống.
Trước những thông tin đăng tải trên mạng xã hội.
Cho rằng có một trường hợp nghi.
Bị nhiễm virus corona đang điều trị.
Tại bệnh viện vùng Tây Nguyên.
Ông Nay Phi La, Giám đốc Sở Y tế Đắk Lắk.
Vừa cho biết thông tin trên là không chính xác.
Theo ông Nay Phila.
Trước đó có một bệnh nhân nam bị sốt.
Nên vào bệnh viện Quân y 175 tp hcm.
Điều trị và được chẩn đoán.
Sốt siêu virus.
Sau ít ngày điều trị, bệnh nhân này về quê Đắk Lắk.
Để ăn Tết nhưng vẫn bị sốt.
Qua phương tiện thông tin đại chúng khi nghe thông tin.
Về dịch bệnh corona nên gia đình bệnh nhân.
Lo lắng đưa vào bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên.
Điều trị. Theo các kết quả.
xét nghiệm trước đó của bệnh viện quân y một trăm bảy mươi năm
Thì bệnh nhân này âm tính với virus corona.
Tuy nhiên, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Cũng đang cách ly điều trị cho bệnh nhân này.
Đồng thời lấy mẫu bệnh phẩm.
Gửi đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên.
Xét nghiệm và đang chờ kết quả.
Vì vậy, các thông tin đăng tải trên mạng xã hội.
Facebook là không đúng.
Trước đó vào ngày 26 tháng 1.
Một trang Facebook cá nhân có chia sẻ nội dung.
Có một trường hợp nghi nhiễm virus corona.
Đã được đưa vào bệnh viện vùng để cách ly.
Theo chủ nhân Facebook này.
Người nghi nhiễm bệnh vừa mới từ Trung Quốc.
Trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi về thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi đăng tải, thông tin này đã thu hút sự quan tâm của dư luận.
Nhưng hiện thông tin này đã được gỡ bỏ.
Hiện nay một số trang mạng xã hội lại đăng tải.
Nhiều thông tin không chính xác, suy diễn.
Về tình hình dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona mới.
Người dân cần tỉnh táo.
Trong tiếp nhận thông tin từ những nguồn thông tin không chính thống.
Thưa quý vị.
Thì trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh corona.
Các cấp chính quyền của thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành họp khẩn và đưa ra những chỉ đạo sát sao.
Nhằm phát hiện khoanh vùng các địa điểm.
Có dấu hiệu khả nghi.
Mặc dù cho đến thời điểm này.
Vẫn chưa phát hiện người mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra.
Ở Đà Nẵng.
Song công an thành phố đã chỉ đạo cho công an.
Các đơn vị địa phương tăng cường các biện pháp.
Nhằm lên phương án phối hợp kịp thời với các ngành chức năng ứng phó với loại dịch bệnh này.
Để chủ động công tác nắm tình hình.
Kịp thời triển khai biện pháp ổn định dư luận.
Trong quần chúng nhân dân.
Công an thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo các phòng ban.
Đơn vị nghiệp vụ cùng công an các địa phương.
Khẩn trương phối hợp với các ngành chức năng.
Cập nhật liên tục tình hình liên quan.
Đến dịch bệnh viêm đường hô hấp.
Do chủng virus corona mới gây ra.
Tại các bệnh viện, trung tâm y tế trên địa bàn.
Đặc biệt là chú trọng công tác quản lý.
Liên quan đến hoạt động cư trú của người nước ngoài.
Khi có tình hình phức tạp xảy ra.
Rất nhiều nhà nghỉ, khách sạn trên địa bàn thành phố.
Đã khai báo tạm trú đầy đủ.
Kịp thời cho người nước ngoài với các cơ quan quản lý.
Hiện tại mấy ngày này thì là.
Bên khách sạn em thì lượng khách là vẫn đều.
Và về cái dịch corona thì bên phía công an.
Đã thông báo với tụi em.
Và bên khách sạn cũng đã chủ động.
Có những cái biện pháp để phòng tránh.
Cũng như là chống lại những cái dịch bệnh.
Tính đến ngày 27 tháng 1.
Tức mùng 3 Tết Canh Tý.

Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng đã tiếp nhận.
Và theo dõi 17 người có biểu hiện.
Ho sốt từ sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Trong khi một vài khách sạn có động thái.
Muốn bảo vệ môi trường kinh doanh.
Đã thông báo không tiếp khách du lịch Trung Quốc.
Thì rất nhiều khách sạn lớn trên địa bàn Đà Nẵng.
Vẫn duy trì hoạt động bình thường.
Và luôn chuẩn bị lực lượng y tế.
Sẵn sàng hỗ trợ du khách.
Khi sức khỏe có biểu hiện sốt cao.
Là một đơn vị lưu trú có lượng khách Trung Quốc.
Chiếm từ 90 đến 95.
Khách sạn Grand Touraine.
Đã chuẩn bị mọi mặt.
Cũng như thường xuyên cập nhật về tình trạng dịch bệnh.
Để có biện pháp ứng phó kịp thời.
Liên quan đến cái dịch bệnh.
Tuyên truyền cho nhân viên.
Hiểu rõ về cái mức độ nguy hiểm.
Có một cách tiếp cận với khách.
Nó nhẹ nhàng, nó hài hòa.
Không có một cái vấn đề gì phải kỳ thị.
Không những khách Trung Quốc.
Mà tất cả các khách khác.
Để tạo một cái môi trường an ninh chung cho du lịch.
Thành phố chứ không riêng gì của khách sạn.
Đến thời điểm hiện tại.
Ngoài việc tuyên truyền và thông báo cho tất cả các cơ sở lưu trú.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Còn tăng cường xuống địa bàn cơ sở.
Kịp thời chấn an những thông tin trôi nổi.
Trên mạng xã hội gây hoang mang dư luận.
Để có biện pháp xử lý phù hợp.
Thời gian tới, tình hình về dịch bệnh.
Corona vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Công an thành phố sẽ tiếp tục bám sát.
Cập nhật tình hình dịch bệnh.
Ở các cơ sở y tế.
Tăng cường quản lý cư trú của người nước ngoài đến Đà Nẵng.
Nhằm đảm bảo an toàn.
Cho môi trường du lịch thành phố.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thị Hòa.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Phao.
Xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm.
Tỉnh Hưng Yên.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m50, sống mũi thẳng.
Dái tai trúc, mắt đen.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Là đối tượng Đỗ Sĩ Nguyên.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Hộ khẩu thường trú tại xã Tân Sơn.
Huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Bên cạnh đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Thanh.
Sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Vũ, xã Minh Tân.
Huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.